Qua công tác tuần tra đêm, Công an phường Phú Thượng, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện bắt giữ Trần Quốc Hoàng và Huỳnh Thị Thảo cùng trú tại thành phố Huế đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào dạng sáng ngày hôm qua, công an phường Phú Thượng tuần tra tại tuyến đường Phạm Văn Đồng thì phát hiện Hoàng điều khiển xe mô tô chở Thảo có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Khi thấy tổ công tác yêu cầu Hoàng dừng xe thì Hoàng tăng ga bỏ chạy, đồng thời Thảo ngồi phía sau lấy hai gói ni lông bên trong có chứa khoảng 80 viên hồng phiến từ túi áo của Hoàng ném xuống đường phi tang.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã bị tổ công tác khống chế bắt giữ, thu giữ trên người Hoàng và Thảo thêm 10 viên hồng phiến.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã tạm giữ hình sự đối với Hoàng và Thảo để điều tra mở rộng vụ án.
Tổ chức cho 4 người sử dụng trái phép chân ma túy tại quán karaoke.
Đối tượng Nguyễn Văn Nam vừa bị công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Kiểm tra phòng hát tại quán karaoke Lucky thuộc thôn Bằng, xã Tân Việt, huyện Bình Giang.
Lực lượng công an phát hiện Nam đang tổ chức cho bốn người sử dụng trái phép ma túy đá.
Cả bốn đối tượng đều dương tính với ma túy.
Công an huyện Bình Giang đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Nam.
Các đối tượng còn lại bị xử phạt vi phạm hành chính.
Chủ quán karaoke Lucky cũng bị xử phạt vi phạm hành chính.
Tại Vĩnh Long, công an thị xã Bình Minh vừa bắt giữ một đối tượng cướp tài sản trong cửa hàng vàng.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 10 rưỡi sáng ngày hôm qua.
Huỳnh Dũng Em chú tại huyện Bình Tân điều khiển xe mô tô mang theo dao tự chế và thanh kim loại.
Xông vào một cửa hàng vàng trên địa bàn phường Thành Phước, thị xã Bình Minh, đe dọa chủ cửa hàng để cướp tài sản.
Sau khi lấy được tiền vàng, Dũng Em đã rời khỏi hiện trường.
Ngay khi nhận được tin báo, chỉ 3 giờ đồng hồ sau đó, lực lượng công an đã xác định được nơi ở của đối tượng gây án tại xã Thành Lợi, huyện Bình Tân.
Tổ công tác đã kiểm tra, phát hiện và thu hồi được số tiền hơn 48 triệu đồng và một đôi hoa tai bằng vàng.
Với hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Dương Văn Cường, trú tại thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khởi tố.
Theo kết quả điều tra vào khoảng tháng 4 năm 2021, Cường nhận lời giúp Võ Văn Ngà trú tại huyện Chợ Mới.
Làm một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả với giá 10 triệu đồng.
Ngày 9 tháng 9 năm 2021, Nga cùng vợ đến ngân hàng ký hợp đồng vay 400 triệu đồng.
Tuy nhiên, qua kiểm tra hồ sơ, công chứng viên phát hiện giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của Ngà là giả nên báo công an thành phố Long Xuyên.
Ngày 5 tháng 12 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Ngà, đồng thời ra quyết định truy tìm đối với Cường.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang đang điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông xảy ra trên quốc lộ 50.
Địa bàn xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
9 giờ sáng ngày hôm qua, xe tải đầu kéo biển kiểm soát 50F 22054 do tài xế Lê Văn Tấn quê ở Bạc Liêu điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 50 hướng từ thành phố Mỹ Tho về huyện Chợ Gạo.
Khi đến đoạn thuộc xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho, do tránh xe máy chạy cùng chiều cho nên đã đâm vào trụ điện bên đường.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang cùng với lực lượng cứu hộ giao thông và nhân viên điện lực.
Đã có mặt kịp thời điều tiết, đảm bảo trật tự an toàn giao thông và tiến hành công tác cứu hộ, khắc phục sự cố về điện tại khu vực.
Đến khoảng 11 giờ, công tác cứu hộ đã hoàn tất.
Vụ tai nạn không gây thương vong về người nhưng đã làm gãy trụ điện và hư hỏng phần đầu phương tiện, thiệt hại tài sản ước tính khoảng 30 triệu đồng.
Sau thời gian tạm dừng do ảnh hưởng của dịch Covid-19, lễ khai hội Xuân Yên Tử đã chính thức được tổ chức vào ngày hôm qua mùng 10 tháng Giêng.
Tại Trung tâm Văn hóa Trúc Lâm Yên Tử, Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Để đảm bảo tốt an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho mỗi người dân khi đến với lễ hội Xuân Yên Tử.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Ngay từ sáng sớm, một tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 1, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã có mặt tại quốc lộ 18, đoạn ngã ba Dốc Đỏ rẽ vào khu vực Yên Tử để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phân luồng, hướng dẫn các phương tiện.
Dưới sự hướng dẫn của cảnh sát giao thông cùng với việc hệ thống đường biển báo đã được cải tạo, nâng cấp.
Phương tiện lưu thông qua đây được đảm bảo an toàn, tình hình giao thông được duy trì tốt, không xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ như những năm trước.
Phía trong khu vực Yên Tử, công an thành phố Uông Bí triển khai lực lượng, chia làm nhiều tổ chốt dọc tuyến đường vào chùa để bảo đảm an ninh trật tự.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố tuần tra liên tục dọc tuyến đường từ đoạn tiếp giáp quốc lộ 18 vào đến Yên Tử, đảm bảo giao thông thông suốt và tránh ùn tắc.
phía trong khu vực yên tử công an thành phố uông bí triển khai lực lượng chia làm nhiều tổ chốt dọc tuyến đường vào chùa để bảo đảm an ninh trật tự
Do đó, Công an thành phố Uông Bí đã xây dựng kế hoạch chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh và các lực lượng có liên quan triển khai lực lượng biện pháp công tác nghiệp vụ để duy trì an ninh trật tự, phòng chống tội phạm, đảm bảo an toàn cho nhân dân đến hành hương lễ Phật.
Bố trí hai xe phòng cháy và cán bộ chiến sĩ túc trực để phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Công an thành phố Uông Bí chúng tôi cũng đã.
Từ ngày 17 tháng 1 năm 2023 cho đến ngày 30 tháng 1 năm 2023, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 đã kiểm tra, xử phạt 57 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Hai trường hợp trong cơ thể có chất ma túy khi tham gia lưu thông trên địa bàn. Thời gian tới, lực lượng chức năng thường xuyên lập chốt để xử lý vi phạm.